Sau một ngày xét xử, sáng nay, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội đã đọc bản luận tội đề nghị mức án đối với các bị cáo trong vụ án xảy ra tại Bộ Y tế và Tổng Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long gây thiệt hại 3,8 triệu đô la Mỹ tài sản nhà nước.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân Hà Nội đã đề nghị Tòa án Nhân dân Hà Nội tuyên phạt bị cáo Cao Minh Quang, cựu Thứ trưởng Y tế, mức án 30 đến 36 tháng tù nhưng cho hưởng án treo về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng tội danh, đại diện Viện Kiểm sát cũng đề nghị mức án đối với bị cáo Dương Huy Liệu, cựu vụ trưởng vụ kế hoạch tài chính Bộ Y tế, 24 đến 30 tháng tù treo, ba bị cáo khác mức án từ 18 tháng tù treo đến 3 năm tù giam.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, ở hành vi thiếu trách nhiệm, bị cáo Quang không thực hiện hết nhiệm vụ được giao, gây thiệt hại số tiền lớn của nhà nước.
Song bị cáo Quang được cho rằng có thái độ khai báo thành khẩn, bản thân có bệnh cùng nhiều thành tích trong quá trình công tác, không cần thiết áp dụng hình phạt tù.
Hôm nay, bị cáo Cao Minh Quang vắng mặt tại phiên tòa. Cuối buổi chiều hôm qua, cùng với luật sư, bị cáo Quang đã đề nghị tòa cho ra ngoài phòng xử do sức khỏe kém.